Tâm lý bất ổn và luôn cảm thấy bứt rứt khó chịu trong người. Sáng nay ngày 27 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên tiếp tục ngày thứ hai phiên xét xử sơ thẩm lưu động vụ án sát hại nữ sinh giao gà.
Trong đó có hai bị cáo chưa đưa ra xét hỏi ngày hôm qua là Vì Văn Toán và Vương Văn Hùng.
Hội đồng xét xử tiến hành xét hỏi bị cáo Vì Văn Toán.
Đối tượng Toán khai nhận đã mua bán ma túy với Trần Thị Hiền vào năm 2009 nhưng Hiền chưa trả tiền.
Nhiều lần đòi nợ nhưng Hiền không trả.
Sau đó Toán và Vương Văn Hùng đã bàn bạc nhau tìm cách bắt cóc con gái bà Hiền là Cao Mỹ Duyên để gây áp lực.
Toán thuê công thực hiện. Sau khi bắt cóc Cao Mỹ Duyên, Toán nhận cuộc gọi từ máy điện thoại của Duyên.
Và Toán đã yêu cầu Hiền trả tiền thì mới thả Duyên. Hiền nói nếu không thả sẽ báo công an.
Tại phiên xét hỏi, bị cáo Toán cũng thành khẩn khai nhận hành vi giết Cao Mỹ Duyên của mình cùng đồng phạm.
Sau đó hội đồng xét xử tiến hành xét hỏi bị cáo Vương Văn.
Hùng thừa nhận hành vi từ lúc bàn bạc bắt cóc Cao Mỹ Duyên, đi đặt gà, hẹn nhận gà và phi tang những tài sản đồ vật của Duyên.
Tuy nhiên, Vương Văn Hùng không thừa nhận hành vi hiếp và giết Cao Mỹ Duyên mà chỉ thừa nhận hành vi bắt cóc chiếm đoạt tài sản.
Trong phần xét hỏi của Viện Kiểm sát, bị cáo Hùng quanh co chối tội, có thái độ không hợp tác nhưng không đưa ra được những chứng cứ chứng minh và bằng chứng ngoại phạm.
Hội đồng xét xử đã cho Phạm Văn Nhiệm, Lường Văn Lả đối chất tại phiên tòa.
Cả hai đối tượng đều khai rõ ràng, chi tiết và trùng khớp với bản cáo trạng về hành vi phạm tội của Vương Văn Hùng.
Bị cáo Bùi Văn Công, Bùi Thị Kim Thu vẫn tiếp tục ngoan cố, không thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Mặc dù hội đồng xét xử đã đưa ra lập luận, chứng cứ làm rõ tất cả các hành vi phạm tội của Công cũng như các bị cáo khác.
Luật sư bảo vệ quyền cho bị hại đã nêu lên những chứng cứ tình tiết đề nghị hội đồng xét xử khởi tố thêm tội danh che giấu tội phạm đối với Bùi Thị Kim Thu.
Kết thúc phần xét hỏi, đại diện Viện Kiểm sát đã công bố bản luận tội các bị cáo.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy, Hà Nội vừa đưa ra cáo trạng truy tố 3 bị can trong vụ án bé trai tử vong trên xe đưa đón học sinh của trường tiểu học Gateway xảy ra cách đây gần 5 tháng.
Ba bị can trong vụ án gồm Nguyễn Bích Quy.
Sinh năm 1964, nhân viên giám sát trên xe của công ty Ngân Hà.
Doãn Quý Phiến sinh năm 1966, lái xe ô tô đưa đón học sinh của trường tiểu học Gateway, bị viện kiểm sát truy tố về tội vô ý làm chết người.
Bị can Nguyễn Thị Thủy sinh năm 1990, giáo viên chủ nhiệm lớp 1 Tokyo, trường tiểu học Gateway, bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy kết luận, ngày 6 tháng 8 năm 2019 tại trường tiểu học Gateway, bị can Nguyễn Bích Quy do cẩu thả trong việc kiểm tra quản lý học sinh đến.
Lớp. Bị can Doãn Quý Phiến do không kiểm tra khoang hành khách xe ô tô nên dẫn tới việc cháu bé Lê Hoàng Long bị bỏ quên trong thời gian từ khoảng 7 giờ 23 phút đến 16 giờ 15 phút trên xe ô tô.
Bị can Nguyễn Thị Thủy không thực hiện trách nhiệm của giáo viên chủ nhiệm khi biết cháu Lê Hoàng Long vắng mặt không có lý do, nhưng Nguyễn Thị Thủy đã không liên lạc với gia đình cháu Long.
Hành vi của các bị can Nguyễn Bích Quy, Doãn Quý Phiến và Nguyễn Thị Thủy dẫn đến hậu quả cháu Lê Hoàng Long bị bỏ quên trên xe ô tô và đã tử vong vì suy hô hấp tuần hoàn do sốc nhiệt trong không gian giới hạn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Trương Thị Nữ, trú tại phường Xuân Thành, thị xã Sông Cầu, nguyên là hiệu trưởng của trường mầm non Xuân Thành về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do làm ăn thua lỗ phải vay nóng tiền bên ngoài nên không có khả năng trả nợ. Từ năm 2016 đến tháng 2 năm 2018, lợi dụng chức vụ là hiệu trưởng, Nữ đã xác nhận cho 25 người quen biết bên ngoài xã hội là giáo viên và làm giả các quyết định nâng lương, hợp đồng lao động để đảm bảo điều kiện vay tiền tại Ngân hàng Hợp tác xã Việt Nam chi nhánh Bình Định.
Nữ đã ký xác nhận vào 25 hợp đồng vay tín chấp tại ngân hàng này với số tiền 3,5 tỷ đồng.
Sau khi nhận tiền, Nữ trả nợ, trả lãi cho việc vay nóng.
Ông Lê Việt Dũng, lực lượng kiểm lâm đã làm việc với khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai để xác định nguyên nhân vì sao đơn vị có chức năng quản lý bảo vệ rừng lại tiến hành chặt số cây rừng tự nhiên lâu năm ở khu vực trên.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Thị Minh Thảo, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Tự, xã Phú Hưng, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre, có sẹo chấm cách 3,5 cm dưới sau đuôi mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Thắng Lợi, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại ấp Phước Hậu, xã Tam Phước, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, cao 1m65.
Và có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre là đối tượng Đào Hoài Thương, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp An Thanh, xã An Thạnh, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu.